Thời gian qua, nhiều bác sĩ của Trung tâm Y tế huyện miền núi Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Làm đơn xin nghỉ việc hoặc tự động nghỉ việc để có mức thu nhập cao hơn nhằm ổn định cuộc sống.
Trước tình trạng bác sĩ nghỉ việc hàng loạt, cơ quan chức năng của tỉnh và huyện Nam Trà My.
Vẫn chưa có giải pháp xử lý hiệu quả.
Năm 2024, Trung tâm Y tế huyện Nam Trà My được giao biên chế là 98.
Nhưng hiện mới thực hiện được 52 chỉ tiêu, vẫn còn thiếu 46 biên chế theo đề án vị trí việc làm.
Vì thiếu nguồn nhân lực nên các bác sĩ phải kiêm nhiệm nhiều chuyên khoa.
Khi mà thiếu nhân lực rồi, thiếu cái trình độ chuyên môn như là bác này kia nọ.
Cho nên là khi mà dùng thuốc men này nọ cũng là một cái những cái chỉ định rất là khó khăn cho y bác sĩ.
Ví dụ như tôi là bác sĩ đa khoa nhưng mà về bác sĩ sản phụ khoa.
Người ta cần có gì có chuyên môn hơi cao hơn.
Nhưng mà khi mà cần chỉ định thì ở nằm trong mặt.
Trong cái bản thân tôi là tôi không có thể mà chỉ định cao hơn nữa.
Năm 2023, tại Trung tâm Y tế Nam Trà My đã có 6 bác sĩ nộp đơn xin chuyển công tác.
Đây là những bác sĩ được cử đi đào tạo chuyên khoa 1 theo chính sách hỗ trợ của tỉnh.
Nguyên nhân là do chế độ tiền lương hưởng theo chức danh nghề nghiệp.
Và các chế độ phụ cấp theo mức lương tối thiểu thấp, không tương xứng so với công việc đảm nhiệm, vị trí công tác.
Vì vậy, họ chuyển đến các cơ sở y tế khác có mức thu nhập cao hơn.
Theo cá nhân tôi thì các cơ quan như Sở Y tế, Ủy ban tỉnh cần có cái cơ chế cũng như là có cái biện pháp.
Khi đã đi đào tạo thì phải cam kết sau này về phục vụ lại địa phương.
Nếu không cam kết thì phải có biện pháp để cưỡng chế hoặc là thu hồi kinh phí như thế nào.
Và tôi cũng đề xuất lại với cái tỉnh cũng như là với Bộ Y tế để một tham mưu rằng.
Rồi cái làm sao làm để mà cái nghiên cứu có chế độ thật đặc hữu đối với miền núi, nhất là ngành y tế.
Việc y bác sĩ bỏ.
Việc sau khi được đào tạo là thực trạng đáng báo động tại các huyện miền núi cao của tỉnh Quảng Nam.
Đây là đội ngũ có kinh nghiệm, chuyên môn, am hiểu địa bàn và phong tục tập quán của đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng cao.
Do đó, về lâu dài, các cấp, các ngành cần có giải pháp, cơ chế thu hút và giữ chân đội ngũ bác sĩ ở vùng cao.